Bên cạnh nhiệm vụ duy trì môi trường hòa bình, ổn định, bảo vệ vững chắc chủ quyền.
Toàn ngành ngoại giao cũng cần phải chuyển sang tư duy ngoại giao phục vụ kinh tế.
Phục vụ mục tiêu xây dựng đất nước phát triển theo hướng hiện đại.
Hội nhập kinh tế vẫn là trọng tâm của ngành ngoại giao.
Các lĩnh vực đối ngoại khác sẽ phục vụ cho ngoại giao kinh tế.
Đây là chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Tại phiên họp thứ hai trong khuôn khổ Hội nghị ngoại giao lần thứ 29.
Diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.
Phát biểu tại phiên họp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc hoan nghênh Bộ Ngoại giao.
Đã đề cao nhiệm vụ và tư duy ngoại giao phục vụ phát triển trong 5 năm tới.
Hướng đến mục tiêu phát triển bền vững, tăng trưởng kinh tế hài hòa.
Bảo đảm các mục tiêu xã hội và bảo vệ môi trường.
Thủ tướng cũng chỉ rõ những hạn chế mà ngành ngoại giao chưa đạt được.
Đó là những thành tiệu phát triển kinh tế xã hội còn ở mức khiêm tốn.
Và chưa thành công trong lĩnh vực thu hút FDI.
Ở cấp độ quốc gia, cần nhìn nhận rằng những thành tựu phát triển kinh tế xã hội.
Mà chúng ta đạt được vẫn còn ở mức khiêm tốn.
So với mặt bằng chung và nhịp độ phát triển của thế giới.
Việt Nam đứng thứ 13 trên thế giới về dân số.
Nhưng quy mô kinh tế chỉ đứng thứ 48 và GDP đầu người đứng thứ 133.
Chỉ bằng hơn 1 phần 5.
Mức trung bình của thế giới.
Năng suất lao động trung bình của Việt Nam bằng một nửa của ASEAN.
Chúng ta chưa thành công trong việc thu hút FDI.
Hiện có tới 80% công nghệ FDI sang Việt Nam là công nghệ trung bình.
Tận dụng tài nguyên và nhân công giá rẻ.
Trong đó công nghệ cao chỉ chiếm 6%.
Nguy cơ tụt hậu xa hơn về kinh tế là rất hiện hữu.
Trong giai đoạn mới, Thủ tướng nhận định bài toán lớn đặt ra cho ngành ngoại giao là làm sao để Việt Nam có thể lái con thuyền của mình.
Giữa những dòng chảy chiến lược của các nước lớn với xu thế chủ đạo của khu vực và thế giới.
Qua đó, tận dụng và xác lập được vị thế của mình trong chuỗi giá trị khu vực và toàn cầu.
Cũng như vị thế vững chắc về đối ngoại để giữ vững hòa bình, ổn định, phục vụ phát triển.
Đồng thời phát huy vai trò của Việt Nam trên trường quốc tế.
Để giải quyết bài toán đó.
Thủ tướng đề nghị ngành ngoại giao cần tập trung vào năm vấn đề mấu chốt.
Đó là cần định hình được những ưu tiên chiến lược của đất nước.
Và xác lập một tư duy chiến lược cho ngành ngoại giao trong thời kỳ mới.
Đặc biệt, Việt Nam cần đóng vai trò chủ chốt trong xây dựng thể chế ASEAN.
Nhằm hướng tới một cộng đồng ASEAN thống nhất trong đa dạng.
Phát triển kinh tế xã hội và phát huy vị thế của nước ta trên trường quốc tế.
Cần có sự phối hợp chặt chẽ và thống nhất về nhiệm vụ đối ngoại và quản lý đối ngoại.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ đã thành lập.
Ban chỉ đạo quốc gia về hội nhập quốc tế và đã thành lập 3 ban chỉ đạo liên ngành.
Về các lĩnh vực cụ thể theo Thủ tướng và ba Phó Thủ tướng chỉ đạo.
Bộ Ngoại giao cần phát huy vai trò thống nhất quản lý đối ngoại.
Tạo được sức mạnh tổng hợp trong ban chỉ đạo quốc gia về hội nhập quốc tế.
Sự phối hợp liên ngành là rất then chốt để bảo đảm sự chỉ đạo.
Điều phối kịp thời và có hiệu quả các hoạt động hội nhập, nhất là hội nhập kinh tế.
Thủ tướng đề nghị ngành ngoại giao cần làm sao để hội nhập sâu rộng.
Thực hiện tốt hiến pháp để nâng cao hiệu quả công tác ngoại giao.
Phục vụ phát triển trong thời gian tới.
Thủ tướng đề nghị ngoại giao kinh tế cần đẩy mạnh đổi mới tư duy.
Nâng lên tầm ngoại giao kinh tế phát triển.
Bên cạnh đó, cần tiếp tục đẩy mạnh nghiên cứu, đánh giá tình hình.
Nắm bắt kịp thời xu thế để làm tốt công tác tham mưu giúp chính phủ hoạch định chính sách.
Biện pháp điều hành kinh tế xã hội vì mục tiêu phát triển bền vững.
Thủ tướng yêu cầu từng cấp, từng ngành, từng địa phương cũng cần phải biết làm đối ngoại.
Chăm lo công tác đối ngoại thuộc phạm vi mình phụ trách.
Thủ tướng cho rằng những nhiệm vụ về đối ngoại, kinh tế đối ngoại của chúng ta đã và đang làm như vận động ODA.
Thúc đẩy sớm phê chuẩn các FTA, nhất là FTA thế hệ mới.
Tại hội nghị, Thủ tướng cũng đề cập đến kiến tạo ngành ngoại giao với vai trò.
Nhiệm vụ kiến tạo trong tình hình mới sẽ đòi hỏi sự nhạy bén và tinh thần cầu thị.
Linh hoạt, sẵn sàng chuyển mình để đứng đầu sóng ngọn gió, đưa đất nước tiếp tục ra biển lớn.
Thủ tướng yêu cầu nhà ngoại giao chuyên nghiệp của thời đại mới sẽ phải kiêm cả vai trò là nhà kinh tế.
Học giả, xúc tiến đầu tư và là những nhà văn hóa Việt.